Tối ngày 18 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội thông báo có 277 ca covid mười chín mới phát hiện trong 24 giờ qua.
Trong đó có 114 ca cộng đồng. Đây là ngày ghi nhận số ca cộng đồng nhiều nhất từ trước tới nay ở thủ đô.
Ngoài ra, có 137 ca ở khu cách ly và 26 ca ở khu phong tỏa.
Trong số này có 160 ca đã tiêm đủ hai mũi vaccine, 32 ca mới tiêm một mũi.
65 ca là trẻ em dưới 18 tuổi chưa tiêm vaccine do chưa đủ tuổi, số còn lại chưa tiêm chủng.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, chùm ổ dịch La Thành Giảng Võ Ba Đình đến nay có 125 ca.
Ngày hôm nay 18 tháng 11 thêm 9 ca.
Chùm ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm có 252 ca, tăng thêm 18 ca trong ngày 18 tháng 11.
Chùm ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang, Quốc Oai mới xuất hiện từ ngày 14 tháng 11 đến nay có.
Trong ngày 18 tháng 11 tăng thêm 19 ca mới.
Chùm liên quan ổ dịch đường Trần Duy Hưng, Cầu Giấy từ ngày hai tháng 11 đến nay có 153 ca.
Riêng ngày 18 tháng 11 thêm 4 ca.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm từ ngày 31 tháng 10 đến nay có 283 ca.
Ngày 18 tháng 11 tăng thêm 14 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng Mê Linh từ ngày 27 tháng 10 đến nay có 263 ca.
Riêng ngày 18 tháng 11 ghi nhận 6 ca mới.
Chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị Ba Đình từ ngày 3 tháng 11 đến nay.
Có 45 ca.
Chùm ổ dịch ở kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư, Long Biên từ ngày 5 tháng 11 đến nay ghi nhận 126 ca.
Riêng ngày 18 tháng 11 có 11 ca.
Ngày 18 tháng 11, Hà Nội phát hiện ổ dịch mới ở thôn mới, Tốt Động, huyện Chương Mỹ với 14 ca cộng đồng.
Ngoài ra, chùm liên quan ổ dịch Đức Thọ, Mỹ Đình ngày 18 tháng 11 tăng thêm 6 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Sài Sơn, Quốc Oai thêm 1 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La, Hà Đông cũng thêm 1 ca.
Bên cạnh đó.
Ngày 18 tháng 11, Hà Nội có thêm 112 ca thuộc chùm ho sốt thứ phát, 41 ca thuộc chùm sàng lọc ho sốt, 11.
Ca liên quan các tỉnh có dịch, nâng tổng số ca liên quan các tỉnh có dịch lên đến 180 ca.
Và chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát có thêm 10 ca, nâng tổng số ca lên.
151. 114 ca cộng đồng phát hiện ngày 18 tháng 11, phân bố tại 22 quận huyện như sau.
Hai Bà Trưng 21 ca, Trương Mỹ 15 ca, Hà Đông 11 ca, Hoài Đức 10 ca, Ba Đình 8 ca.
Mê Linh, Bắc Từ Liêm, Hoàng Mai 7 ca, Nam Từ Liêm 6 ca, Long Biên, Sơn Tây, Đống Đa mỗi quận 3 ca.
Quốc Oai, Thanh Trì, Thanh Xuân mỗi quận 2 ca. Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Thanh Oai, Phúc Thọ, Mỹ Đức, Gia Lâm, Phú Xuyên mỗi nơi 1 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay 7.016 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2 542 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 4 474 ca.
Sau hơn một tháng bình thường mới, đến nay Hà Nội đã phát hiện 17 ổ dịch và hơn 1.500 ca nhiễm mới.
Riêng ngày 15 tháng 11 đã ghi nhận 289 ca, cao nhất tính theo ngày.
Giới chức y tế thành phố nhận định dịch đang diễn biến phức tạp, xu hướng tăng ca nhiễm, nhiều ca trở nặng, nhiều xã phường đổi màu nâng cấp độ dịch.
Ngày 17 tháng 11, ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Thành phố đang xây dựng kịch bản chống dịch cụ thể, chi tiết, phù hợp với tình hình thực tế hiện tại.
Sở Y tế dự kiến lập 508 trạm y tế lưu động, 20 trạm y tế xã lưu động đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất, huy động các trung tâm y tế tham chiến.
Quận huyện thị xã đã chuẩn bị phương án lập trạm, phân công nhân sự phụ trách.
Đây là lần đầu Hà Nội áp dụng mô hình này.
Nhiệm vụ là quản lý, theo dõi F tại nhà và tại cộng đồng, xét nghiệm, tiêm chủng vaccine, truyền thông về covid mười chín, khám, điều trị, cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Mô hình này được Bộ Y tế áp dụng ở các tỉnh phía Nam từ giữa tháng 8, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương, hai vùng dịch lớn nhất vừa qua, nhằm chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Riêng tp hcm đã lập hơn 400 trạm y tế lưu động, chăm sóc và điều trị hiệu quả F tại nhà, góp phần kiểm soát dịch trên địa bàn.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, nơi duy nhất tại Hà Nội dịch ở cấp 4, vùng đỏ, đã thiết lập một trạm y tế lưu động để dự phòng điều trị F0 tại nhà.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Tại Hà Đông, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết đã xây dựng phương án lập 17 trạm y tế lưu động trên 17 phường, chờ có chỉ đạo thì sẽ bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân.
Trung tâm y tế quận đã khảo sát nhà văn hóa, trường học, công sở đang xây dựng, trường mầm non để chọn nơi đặt trạm y tế lưu động.
Hiện trung tâm tìm được địa điểm là trường mầm non cơ sở 2 Phú Lương, dự kiến tiếp nhận từ 160 đến 200 f.
Ông Phong cho biết các phương án được chuẩn bị để khi thành phố yêu cầu là có thể kích hoạt hoạt động, kết hợp khoanh vùng truy vết nhanh, gọn, gấp, ngăn dịch lan rộng.
Hà Nội đã lập 5 cơ sở thu dung điều trị F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ ở 5 quận huyện, tổng cộng 1.150 giường, hoạt động theo phương châm 4 tại chỗ, lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Năm cơ sở này được xem là thí điểm mô hình thu dung điều trị f không triệu chứng hoặc nhẹ tại quận huyện.
Trong đó, Trung tâm Văn hóa Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên 150 giường, trường Trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức 300 giường, trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh. Phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn 200 giường, Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường, trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức 200 giường.
Đối với điều trị F ở bệnh viện, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, trưởng khoa cấp cứu và hồi sức tích cực, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, kiêm phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, nơi điều trị F nặng lớn nhất phía Bắc, cho biết bệnh viện đã tiếp nhận thêm nhóm bệnh nhân nhẹ để giảm tải áp lực cho bệnh viện thành phố.
Tổng F đang điều trị là 104 người, trong đó 70 80 là triệu chứng thể nhẹ.
Theo bác sĩ Hải, bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 có 500 giường, chia thành 19 đơn nguyên, mỗi đơn nguyên độc lập đều có giường hồi sức tích cực, giường cho bệnh nhân nặng và phòng áp lực âm cho các trường hợp đặc biệt.
Bệnh viện cũng áp dụng hệ thống điều hòa không khí riêng cho từng phòng để giảm nguy cơ lây bệnh chéo.
Hiện bệnh viện tăng cường bổ sung thêm giường, oxy, máy thở, đảm bảo đáp ứng điều trị cho khoảng 700 người.
Bệnh viện huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế ở tất cả chuyên ngành như hồi sức cấp cứu, khoa xét nghiệm, khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại làm việc tại bệnh viện.
Họ đã được tập huấn, đánh giá mức độ nặng của bệnh nhân COVID-19, hướng dẫn liệu pháp thở oxy cho người bệnh, thở oxy dòng cao, thở máy không xâm nhập, cài đặt máy thở ban đầu, lọc máu, liệu pháp chống đông ở người nhiễm nCoV.
Trường hợp cần bổ sung nhân lực sẽ huy động từ Bệnh viện Đại học Y và trường Đại học Y hỗ trợ, đảm bảo chăm sóc bệnh nhân khi số ca tăng.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng là tuyến đầu điều trị covid mười chín thành phố từ khi dịch bùng phát vào năm 2020.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện cho biết, bệnh viện hiện điều trị 150 bệnh nhân, hệ thống oxy trung tâm là 20 mét khối oxy khí lỏng, tương đương 17.000 mét khối khối khí, bảo đảm cung cấp oxy cho người bệnh.
Hiện bệnh viện có thể đáp ứng điều trị thở máy 250 đến 300 người và 200 bệnh nhân thở oxy.
Ngoài ra, bệnh viện siết chặt lại tất cả các quy trình sử dụng lực lượng nhân viên y tế điều trị bệnh nhân COVID-19 đã được tập huấn và có kinh nghiệm chống dịch.
Một số bệnh viện khác như Hà Đông, Thanh Nhàn bổ sung trang thiết bị vật tư, sẵn sàng nhân lực và vật lực khi dịch lan rộng.
Các bệnh viện không điều trị covid mười chín chủ động phân luồng bệnh nhân ngay từ cổng, bố trí phòng khám sàng lọc, kiểm soát chặt chẽ người ra vào, thực hiện khai báo y tế.
Các khoa trọng điểm như hồi sức tích cực, cấp cứu, truyền nhiễm, bệnh nhiệt đới và người bệnh có chỉ định chăm sóc cấp 1 tại các khoa lâm sàng khác được xem là khu vực dễ bị nCoV tấn công.
Đối với F1, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng ngày 16 tháng 11 yêu cầu các địa phương ở Hà Nội triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Hiện quận Nam Từ Liêm và Hà Đông đã cho F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết cả 10 phường trong quận có hơn 100 F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
F1 thuộc 4 nhóm: người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em mà gia đình có đủ điều kiện, có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc, thu gom rác thải.
Tại quận Hà Đông, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết, từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới.
Mười tám tuổi, trẻ em là F1 đủ điều kiện như trên cũng được cách ly tại nhà.
Trên địa bàn quận hiện có khoảng 70 F1 cách ly tại nhà, trải rộng gần như ở tất cả các phường.
Ngoài ra, khu vực này sử dụng khu ký túc xá Đại học Đại Nam, phường Phú Lãm làm nơi cách ly tập trung F1 với quy mô tối đa 320 người.
Chính quyền Hà Nội đã cách ly y tế tạm thời tòa HH2A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai sau khi xác định một ca dương tính với SARS-CoV.
Vào trưa ngày 18 tháng mười một.
Lực lượng chức năng căng dây ở sảnh tòa nhà, cư dân ở 700 căn hộ được yêu cầu không ra khỏi khu vực.
Tổ hợp trung cư Linh Đàm là một trong những cụm trung cư lớn nhất Hà Nội với 12 tòa nhà, tổng diện tích khoảng 3 ha, hơn 33.000 cư dân đang sinh sống.
Riêng tòa hh 2 A có hơn 700 căn hộ với khoảng
Dân. Gần đây, Hà Nội thường phong tỏa ở phạm vi hẹp khi ghi nhận ca nhiễm, thông thường là một tầng trong tòa hoặc một vài căn hộ.
Lần này chính quyền địa phương đã cách ly y tế tòa nhà HH2A Linh Đàm.
Theo một lãnh đạo phường Hoàng Liệt, chúng tôi chỉ cách ly tạm thời để phục vụ truy vết.
Sau đó sẽ thu hẹp phạm vi nhỏ nhất để có thể tránh ảnh hưởng đến đời sống cư dân.
Theo CDC Hà Nội, ca dương tính là nữ, 29 tuổi, sống tại tầng 5 tòa nhà HH2A, khu đô thị HH Linh Đàm, hiện chưa rõ nguồn lây.
Bước đầu, ngành y tế xác định 5 trường hợp tiếp xúc gần F1 với ca dương tính.
Tại quận Ba Đình, phường Giảng Võ, quyết định phong tỏa tạm thời khu dân cư ở 9 ngõ trên đường Đê La Thành, đường Giảng Võ và Ngọc Khánh.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc mới tại đây.
Theo CDC Hà Nội, ổ dịch này phát hiện từ ngày 17 tháng 11 với 38 F.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng số 6.739 ca dương.
Tính, trong đó số mắc ngoài cộng đồng là 2.428 ca, số ca đã cách ly là.
thành phố hiện ở cấp đội
Cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Một tuần trở lại đây, Hà Nội có 3 ngày vượt mốc 200 ca mắc.